các bạn hãy đăng ký kênh để ủng hộ kênh của chúng mình nhé
Ngày. Chi tiết ra sao? Kính mời quý vị cùng theo dõi. Tối ngày 25 tháng 9, Công an huyện Lệ Thủy, Quảng Bình cho biết, đơn vị vừa khởi tố bị can và bắt tạm giam Nguyễn Quang Trung, sinh năm 1981, trú tại thôn Thượng Hải, xã Ngư Thủy, để điều tra về hành vi chống người thi hành công vụ.
Vào sáng ngày 19 tháng 9, ông Nguyễn Hữu Dình, Phó Ban chỉ đạo phòng chống dịch COVID-19 xã Ngư Thủy, đến trạm y tế xã để kiểm tra việc sắp xếp, đón 4 công dân đi từ vùng dịch về cách ly tập trung.
Trong khi ông Dình cùng mọi người đang kiểm tra thì Nguyễn Quang Trung cầm dựa đến đe dọa.
Có lời nói lăng mạ, xúc phạm ông Dình với mục đích ngăn cản việc đưa người đi cách ly tập trung.
Khi sự việc xảy ra, ông Hiến cùng các thành viên trong ban chỉ đạo phòng chống dịch đến trạm y tế xã để kiểm tra.
Tại đây xuất hiện một số trường hợp tập trung gây mất trật tự, phản đối việc chính quyền không đưa người về cách ly tại trạm y tế.
Khi ông Hiến vào kiểm tra căn phòng dự kiến sẽ đưa người về cách ly tập trung thì bị một số người xô đẩy, ngăn cản.
Lúc này, Trung chạy đến và kéo tay, đẩy ông Hiến ra sân rồi đánh vào mặt.
Sau khi xảy ra vụ việc, ông Hiến được đưa đến Bệnh viện Đa khoa Lệ Thủy điều trị.